tiếp đó cũng trong chiều qua bộ trưởng tô lâm và đoàn đã có buổi làm việc với ngài kim trung úc tư lệnh cơ quan cảnh sát biển hàn quốc
Ngài Kim Jong Uk, tư lệnh cơ quan cảnh sát biển Hàn Quốc, nhiệt liệt chào mừng hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm Hàn Quốc.
Của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn sự đón tiếp nồng hậu mà ngài tư lệnh và sĩ quan lực lượng cảnh sát biển Hàn Quốc đã dành cho đoàn.
Nhấn mạnh Việt Nam và Hàn Quốc đã có 30 năm thiết lập quan hệ ngoại giao và tháng 12 năm 2022 vừa qua.
Nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện, đồng thời duy trì hợp tác trên tất cả các kênh Đảng, Chính phủ, Quốc hội, giao lưu nhân dân.
Mối quan hệ này được xây dựng trên nền tảng vững chắc dựa trên việc tăng cường tin cậy lẫn nhau, hợp tác kinh tế mạnh mẽ và giao lưu nhân dân cùng phát triển.
Thời gian tới, để tăng cường hợp tác hơn nữa giữa hai bên, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tiến hành trao đổi đoàn lãnh đạo và cấp làm việc trong năm 2023.
Và các năm tiếp theo để nắm bắt thực tế tình hình hoạt động của cảnh sát biển Hàn Quốc và cảnh sát giao thông đường thủy Việt Nam.
Từ đó đề ra các chương trình, kế hoạch hợp tác.
Nghiên cứu xây dựng bản ghi nhớ về hợp tác giữa cảnh sát giao thông Việt Nam với cảnh sát biển Hàn Quốc trong thời gian tới.
Thiết lập kênh liên lạc giữa Bộ Công an và Cơ quan Cảnh sát biển Hàn Quốc nhằm thúc đẩy hợp tác giữa hai cơ quan trong thời gian tới.
Cơ quan Cảnh sát biển Hàn Quốc tổ chức tập huấn, đào tạo nâng cao năng lực cho cảnh sát giao thông đường thủy Bộ Công an Việt Nam.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang.
ủy viên trung mương đảng thứ ba
Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp đoàn nghị sĩ Quốc hội Hoa Kỳ do Thượng nghị sĩ Jeff Merkley làm trưởng đoàn đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao chuyến thăm của Thượng nghị sĩ Jeff Merkley, đoàn nghị sĩ Quốc hội Hoa Kỳ.
Đặc biệt trong bối cảnh hai nước đang tích cực thúc đẩy các hoạt động hợp tác thiết thực hướng tới kỷ niệm 10 năm đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ trong năm 2025.
Đồng thời nhấn mạnh thời gian qua, quan hệ hợp tác an ninh, thực thi pháp luật giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và các cơ quan đối tác Hoa Kỳ đi vào chiều sâu và đạt nhiều kết quả tích cực.
Hai bên đã hợp tác trao đổi thông tin, phòng chống tội phạm, truy bắt và bàn giao đối tượng truy nã.
Cũng như hợp tác chuyển giao công nghệ và đào tạo, tập huấn nâng cao năng lực.
Đồng chí Thứ trưởng mong muốn thời gian tới, hai bên tiếp tục tăng cường trao đổi thông tin, hợp tác điều tra, truy bắt.
Bàn giao tội phạm phục vụ cho công tác truy tố, xét xử của mỗi nước trên nguyên tắc phù hợp với luật pháp hiện hành của mỗi nước.
Và các nguyên tắc cơ bản của luật quốc tế, nâng cao năng lực thực thi pháp luật, hiện đại hóa trang thiết bị an ninh quốc phòng.
Ứng dụng công nghệ cao trong các công tác điều tra, giám định, cứu hộ, cứu nạn, ứng phó với các tình huống khẩn cấp.
Thông qua hợp tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Lương Tam Quang đã dành thời gian tiếp.
Thay mặt đoàn nghị sĩ Quốc hội Hoa Kỳ, Thượng nghị sĩ Jeff Merkley khẳng định sẽ có những đóng góp, hành động thiết thực.
Nhằm góp phần thúc đẩy quan hệ song phương Việt Nam Hoa Kỳ phát triển tích cực vì lợi ích, mong muốn của nhân dân hai nước.
Chiều qua, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện các cục nghiệp vụ đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Quảng Ninh.
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự quý 1 năm 2023 và kết quả quán triệt triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Và nghị quyết số 12 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Năm 2023, lực lượng công an đã chủ động tham mưu và chỉ đạo triển khai một số nội dung nhiệm vụ có tính chiến lược.
Đột phá, đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đối với triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và nghị quyết số 12 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Công an tỉnh đã có sự chủ động, quyết liệt, bài bản trong công tác tham mưu với tỉnh ủy, ủy ban nhân dân tỉnh.
Góp phần quan trọng phục vụ các yêu cầu nhiệm vụ chính trị, củng cố sức mạnh của hệ thống chính quyền các cấp.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đánh giá cao những kết quả Công an Quảng Ninh đã đạt được.
Đồng thời yêu cầu thời gian tới, Công an tỉnh tiếp tục tham mưu tỉnh ủy thực hiện hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, giữ vững an ninh tuyến biên giới, an ninh nội bộ, an ninh kinh tế.
Quản lý chặt chẽ đối tượng, địa bàn, quyết tâm kéo giảm tỷ lệ tội phạm.
Tiếp tục quan tâm làm tốt công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội, đặc biệt trong triển khai thực hiện đề án 06.
Sáng cùng ngày, đoàn công tác của Bộ Công an đã tiến hành kiểm tra thực tế tiến độ triển khai xây dựng trụ sở Công an xã Đài Xuyên.
Huyện Vân Đồn, kiểm tra thiết kế xây dựng công an huyện Tiên Yên, khảo sát địa điểm xây dựng trại tạm giam công an tỉnh.
Và kiểm tra hoạt động của công an xã Thống Nhất, thành phố Hạ Long.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ vừa quyết định thông qua chương trình phiên họp chuyên đề pháp luật tháng 4 năm 2023.
Dự kiến diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 4 để cho ý kiến về 4 dự án luật.
Cho ý kiến về việc trình Quốc hội quyết định bổ sung vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh đối với ba dự án luật và.

Cụ thể, các dự án luật được cho ý kiến tại phiên họp là luật kinh doanh bất động sản sửa đổi, luật viễn thông sửa đổi.
Luật các tổ chức tín dụng sửa đổi, luật căn cước công dân sửa đổi.
Bên cạnh đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về việc trình Quốc hội quyết định bổ sung vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023.
Trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 5 đối với ba dự án luật: Luật đường bộ, Luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Ngoài ra, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về tờ trình của Chính phủ đề xuất một số chính sách mới trong lĩnh vực quản lý xuất nhập cảnh.
Xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam vào nghị quyết chung của Quốc hội tại kỳ họp thứ 5.
Cho ý kiến về chủ trương đầu tư dự án đường liên kết vùng kết nối Khánh Hòa, Ninh Thuận và Lâm Đồng từ Giang Bay, Tà Gụ.
Kết nối với quốc lộ 27C và đường tỉnh dt.
Thưa quý vị, điện là một mặt hàng thiết yếu.
Các dịch vụ cung cấp điện ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống sinh hoạt của người dân cũng như sản xuất của các doanh nghiệp.
Những nỗ lực chuyển đổi số của ngành điện lực trong thời gian qua đã tạo những bước chuyển biến mạnh mẽ.
Trong thực hiện chương trình chuyển đổi số quốc gia của chính phủ.
Vậy thì cụ thể những chuyển đổi đó là gì?
Ngay sau đây trong tiểu mục đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp.
Biên tập viên Linh Chi sẽ có phần trình bày cụ thể.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, triển khai đề án 06, phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ việc chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2035.
Hệ thống dữ liệu của Tập đoàn Điện lực Việt Nam thì đã kết nối và chia sẻ với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Trên cơ sở đó thì 2 trên.
Hai dịch vụ của ngành điện trong tổng số 25 dịch vụ thiết yếu trong đề án được xác định bao gồm.
Cấp điện mới từ lưới điện hạ áp và thay đổi chủ thể hợp đồng mua bán điện.
Và cho đến nay thì hai dịch vụ này được cung cấp trực tuyến đạt mức độ 4, là mức cao nhất của chính phủ điện tử.
Và đã hoàn thành sớm 5 tháng so với tiến độ được giao.
Theo thống kê, Tập đoàn Điện lực Việt Nam hiện đang cấp điện cho 99,65% số hộ dân trên toàn quốc.
Bình quân hàng năm.
Có thêm khoảng 1 triệu khách hàng mới và trên 1,2 triệu yêu cầu của người dân, doanh nghiệp.
về thay đổi các nội dung trong hợp đồng mua bán điện đã ký.
Điều này đòi hỏi nỗ lực phải hiện đại hóa, minh bạch hóa quá trình cung cấp dịch vụ từ ngành điện. Tháng 8 năm.
Tức là sau 6 tháng mà chúng tôi triển khai hai dịch vụ này.
Thì toàn bộ 10 dịch vụ còn lại của tập đoàn cũng đã được chính phủ cho phép là kết nối để sử dụng cơ sở dữ liệu dân cư.
Thì chúng tôi đánh giá rằng đây là một bước tiến.
Rất là dài trong quá trình mà cung cấp các dịch vụ điện lực.
Tạo một cái tiện ích, tạo một cái sự thông thoáng và đặc biệt là chúng ta tiết kiệm được cho người dân và doanh nghiệp.
Rất nhiều chi phí về thời gian, về công sức để có thể có được một cái hợp đồng mua bán điện trong cái thời gian sớm nhất.
Hiện ngành điện là ngành đầu tiên hoàn thành kết nối 100% dịch vụ lên cổng dịch vụ công quốc gia.
Và là một trong bốn doanh nghiệp nhà nước đã hoàn thành việc kết nối.
Chia sẻ với hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư của Bộ Công an.
Đối với cái nhiệm vụ đề án 06, khi tạo dựng được cái này thì các bộ ban ngành cũng phải tạo dựng được những bộ dữ liệu chuyên ngành.
Để kết nối vào với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Các đơn vị đều phải có hạ tầng công nghệ thông tin đáp ứng yêu cầu về an ninh an toàn bảo mật.
Thì từ đó mới triển khai được đến với người dân.
Cái thứ hai là khi chúng ta đã tạo dựng được một cái kết nối liên thông như vậy.
Thì chúng ta sẽ tạo dựng được những cái môi trường phát triển về kinh tế xã hội.
Dịch vụ điện lực thuận lợi, đơn giản hơn cho người dân và doanh nghiệp.
Và trên thực tế thì việc kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư là một mảnh ghép quan trọng.
Giúp các loại hồ sơ giấy tờ được cắt giảm và thay thế.
Hiểu đơn giản như thế này.
Trước đây thì khi công dân làm thủ tục đăng ký mua bán điện thì cần mang theo rất nhiều loại giấy tờ tùy thân.
Như là bản sao căn cước công dân, sổ hộ khẩu, sổ tạm trú, giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà ở.
Quyền sử dụng đất hoặc là hợp đồng thuê nhà. Tuy nhiên, giờ đây chỉ cần duy nhất.
Căn cước công dân có gắn chip điện tử, mã định danh cá nhân và tiến hành thực hiện các thao tác trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Qua cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư thì toàn bộ thông tin của cư dân như là họ tên, ngày tháng năm sinh.
Địa chỉ thương chú tạm trú, thông tin chủ hộ, thông tin hộ gia đình.
Sau khi được đối sánh và xác thực thì hệ thống sẽ tự động trả về bên ngành điện.
Hồ sơ giao dịch điện tử giữa điện lực và khách hàng được nhanh chóng thiết lập mà không cần thời gian đi xác minh.
Như vậy, thay vì.
Phải đi đến tận nơi mang theo nhiều loại giấy tờ.
Thì giờ đây chỉ cần ngồi một nơi, người dân và doanh nghiệp đều được thụ hưởng lợi ích từ việc đơn giản hóa thủ tục này.
Gia đình mới mua lại một căn nhà, vì vậy anh Tuấn Anh tiến hành việc thay đổi chủ thể mua bán điện với công ty điện lực.
Chỉ cần một vài thao tác trên cổng dịch vụ công quốc gia bằng chính chiếc smartphone của mình, anh Tuấn Anh đã hoàn thành việc nộp hồ sơ.
Tôi thấy là cái dịch vụ này thì.
Sẽ là thuận tiện cho công dân rất nhiều.
Vì trước đây thì là các thủ tục mà khi mà đi thay đổi chủ thể này thì phải là đến cơ quan, đến trực tiếp tại cơ quan để giải quyết.
Mất rất là nhiều thời gian vì lúc đấy mình không tìm hiểu được cái hồ sơ gồm những thủ tục gì.
Nhưng mà trên cổng dịch vụ công này thì đã hướng dẫn đầy đủ.
Đang có nhu cầu cần đăng ký cấp điện mới từ lưới điện hạ áp cho phòng khám nha khoa.
Chị Huệ cũng chỉ cần thao tác trực tiếp trên cổng dịch vụ công quốc gia.

Thủ tục được hướng dẫn một cách chi tiết.
Mà thay vì phải mang các loại giấy tờ đến trụ sở công ty điện lực để làm thủ tục như trước đây.
Chúng tôi cũng đã nhập cái phần hồ sơ giấy tờ của công ty lên phần mềm.
Thì khoảng sau 10 phút đã có nhân viên của ngành điện liên hệ và khảo sát cái tình hình sử dụng điện của công ty.
Và qua đây thì tôi thấy là cái theo dõi được hồ sơ chính xác trên trang web.
Khi cái cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư được liên kết chia sẻ qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Thì ngành điện chúng tôi cũng sử dụng cái hệ sinh thái chăm sóc khách hàng để cung cấp các cái dịch vụ điện của khách hàng.
Khai thác thông tin khách hàng cũng như xác thực thông tin khách hàng qua cái cơ sở dữ liệu quốc gia đó.
Được nhanh chóng, thuận tiện và cũng giảm thiểu rất nhiều các hồ sơ giấy tờ không cần thiết.
Theo tính toán, việc chuyển đổi số trong giải quyết các dịch vụ điện theo phương thức điện tử đã giúp không phải in ấn, bảo quản.
Lưu trữ tài liệu giấy lên đến 20 triệu trang hồ sơ.
Và theo thống kê, trong hơn 1,2 triệu yêu cầu dịch vụ điện thì có trên 60% yêu cầu được tiếp nhận qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Và chỉ tính riêng trong năm 2022 đã có gần 900.000 yêu cầu phát sinh đối với hai dịch vụ công được kết nối từ cơ sở dữ liệu quốc gia theo đề án 06.
Trong đó có trên 240.000 lượt khai thác thông tin, chia sẻ từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và gần 28.000 lượt khai thác thông tin về hộ gia đình trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Việc kết nối khai thác hiệu quả từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã tăng cường mở rộng cho toàn bộ các dịch vụ của ngành điện nói riêng.
Cũng như kết nối các nền tảng chuyển đổi số của chính phủ, các bộ ngành và địa phương.
Ngoài cái việc mà chúng tôi kết nối với các địa phương để tạo cho một cái tiện ích cho người dân có thể sử dụng cổng dịch vụ công quốc gia.
Có thể sử dụng các nền tảng công dân số các địa phương.
Chúng tôi còn kết nối với các cái đối tác là ngân hàng, là các tổ chức trung gian, các cái đơn vị khác để có thể là liên kết các cái nền tảng này.
Và tạo ra một cái tiện ích cho khách hàng khi mà sử dụng các cái nền tảng của các đối tác.
Thì cũng có thể sử dụng luôn cái nền tảng của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, đây là một bộ dữ liệu gốc để có được cái định danh cho công dân Việt Nam.
Đồng thời chúng ta đã xây dựng và hoàn thành cái hệ thống định danh điện tử VNeID.
Trước mắt đó là tập trung để tạo lập cái tài khoản cho người dân khi sử dụng VNeID.
Thay thế cho cái tài khoản khi tham gia vào dịch vụ công.
Năm 2022, hệ sinh thái EVN Connect ra đời đã khai thác tối đa nguồn dữ liệu chung quốc gia.
Qua đó, EVN là đơn vị đầu tiên hoàn thành cung cấp 100% dịch vụ điện trực tuyến ở mức độ 3.
Qua cổng dịch vụ công quốc gia. Những tiện ích mà cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư mang lại đối với ngành điện là vô cùng to lớn.
Giúp cho việc định vị khách hàng được tốt hơn, đảm bảo tính công khai, minh bạch trong quá trình quản lý giao dịch điện tử, phục vụ khách hàng.
Và rõ ràng, những chuyển đổi số của ngành điện trong thực hiện đề án 06 đã góp phần cải cách thủ tục hành chính.
Và giúp người dân, doanh nghiệp từng bước được thụ hưởng các tiện ích.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay đến đây cũng xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.